Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, ngày 25 tháng 10, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập trong thời gian qua.
Cùng những mặt hạn chế, bất cập cần khắc phục.
Nghị quyết đã đề ra quan điểm chỉ đạo cơ bản là đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Ưu tiên hàng đầu, là nhiệm vụ chính trị vừa cấp bách vừa lâu dài của tất cả các cấp ủy Đảng, chính quyền và toàn hệ thống chính trị.
Mục tiêu tổng quát là đổi mới căn bản, toàn diện và đồng bộ hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Bảo đảm tinh gọn, có cơ cấu hợp lý, có năng lực tự chủ, quản trị tiên tiến, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Giữ vai trò chủ đạo then chốt trong thị trường dịch vụ sự nghiệp công.
Cung ứng dịch vụ sự nghiệp công cơ bản thiết yếu có chất lượng ngày càng cao.
Giảm mạnh đầu mối, khắc phục tình trạng manh mún, giàn trải và trùng lắp, tinh giản biên chế.
Gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, viên chức.
Giảm mạnh tỷ trọng, nâng cao hiệu quả chi ngân sách nhà nước cho đơn vị sự nghiệp công lập.
Để cơ cấu lại ngân sách nhà nước, cải cách tiền lương và nâng cao thu nhập cho cán bộ viên chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Phát triển thị trường dịch vụ sự nghiệp công và thu hút mạnh mẽ các thành phần kinh tế tham gia phát triển dịch vụ sự nghiệp công.
Mục tiêu cụ thể giai đoạn đến năm 2021 là.
Cơ bản hoàn thành việc thể chế hóa các chủ trương của Đảng về đổi mới cơ chế quản lý, cơ chế tài chính và tổ chức lại hệ thống đơn vị sự nghiệp công lập.
Giảm mạnh về đầu mối, tối thiểu bình quân cả nước giảm 10% đơn vị sự nghiệp công lập.
Giảm tối thiểu 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm.
Cơ bản chấm dứt số hợp đồng lao động không đúng quy định trong các đơn vị sự nghiệp công lập, trừ những đơn vị đã bảo đảm tự chủ tài chính.
Phấn đấu có 10% đơn vị tự chủ tài chính, giảm bình quân 10% chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước cho các đơn vị sự nghiệp công lập so với giai đoạn 2000.
Hoàn thành cơ bản việc chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp kinh tế và sự nghiệp khác có đủ điều kiện thành công ty cổ phần trừ.
Trừ các bệnh viện và.
Học. Hoàn thành lộ trình tính giá dịch Hoàn thành lộ trình tính giá dịch vụ sự nghiệp công, tính đủ tiền lương, chi phí trực tiếp, chi phí quản lý và khấu hao tài sản đối với một số lĩnh vực cơ bản như y tế, giáo dục đào tạo, giáo dục nghề nghiệp.
Nghị quyết đã đề ra các nhiệm vụ, giải pháp cơ bản để sắp xếp, tổ chức lại đơn vị sự nghiệp công lập ở từng lĩnh vực cụ thể.
Về tổ chức thực hiện, Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo bổ sung chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh, ưu tiên các dự án luật trực tiếp phục vụ triển khai thực hiện nghị quyết, tăng cường giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội đối với việc tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
về tổ chức thực hiện đảng đoàn quốc hội lãnh đạo bổ sung chương trình xây dựng luật

Phù hợp với điều kiện cụ thể của từng ngành, lĩnh vực, địa phương và đơn vị.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức việc học tập.
Quán triệt và tuyên truyền sâu rộng nghị quyết, kết quả thực hiện nghị quyết.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp xây dựng chương trình.
Kế hoạch giám sát thực hiện nghị quyết.
Ban Kinh tế Trung ương chủ trì, phối hợp với Văn phòng Trung ương Đảng và các cơ quan liên quan.
Thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc triển khai, tổ chức thực hiện nghị quyết.
Định kỳ sơ kết, tổng kết, báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư. Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân, số ra ngày 28 tháng 10 năm 2017. Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.